Châu Âu hiện đã có thêm hơn 20.000 ca nhiễm COVID-19 và Mỹ có nguy cơ trở thành tâm dịch.
Thông tin này sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tính đến 6 giờ sáng hôm nay 25 tháng 3, tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn thế giới là
Trong đó 18.609 ca tử vong. Dịch bệnh đã ảnh hưởng tới 197 nước và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong khi đó, châu Âu ghi nhận thêm hơn 20.000 ca mắc mới và hơn 1.500 ca tử vong trong vòng một ngày.
Tại Italy, ổ dịch châu Âu, ngày 24 tháng 3, nước này ghi nhận thêm 5.249 ca nhiễm mới và 743 ca tử vong.
Theo WHO, Mỹ đang có nguy cơ trở thành tâm dịch mới của thế giới.
Theo nhà chức trách Mỹ, tính đến ngày hôm qua, nước này đã ghi nhận gần 44.200 ca nhiễm, trong đó có 544 ca tử vong.
Hiện dịch đã lây lan tại toàn bộ 50 bang và thủ đô Washington.
Mỹ hiện là nước có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ ba trên thế giới sau Trung Quốc đại lục và Italy.
Ấn Độ sẽ phong tỏa.
Toàn quốc trong 21 ngày bắt đầu từ rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, sau khi ghi nhận hơn 560 ca mắc COVID-19, trong đó 11 ca tử vong.
Biện pháp giãn cách xã hội cũng sẽ được áp dụng với tất cả mọi người, kể cả thủ tướng.
Còn tại Đông Nam Á, Singapore thông báo sẽ đóng cửa mọi quán bar, rạp chiếu phim và khu vui chơi giải trí.
Trong khi Indonesia khẳng định sẽ buộc tội hình sự đối với những ai vi phạm lệnh cấm tụ tập đông người.
Các chuyên gia y tế Trung Quốc vừa cho biết COVID-19 dễ lây nhiễm hơn dù không nghiêm trọng như bệnh viêm đường hô hấp cấp SARS và cúm thông thường.
Cũng trong ngày hôm qua, giới khoa học Singapore cho biết đã phát triển một phương pháp theo dõi sự thay đổi về gen.
Giúp đẩy nhanh quá trình thử nghiệm vaccine phòng COVID-19.
Dự kiến, thử nghiệm vaccine trên chuột sẽ được bắt đầu vào tuần sau để tiến tới thử nghiệm trên người vào nửa cuối năm nay.